Như truyền hình nhân dân đã thông tin trong chương trình thời sự trước về tình trạng gây ô nhiễm môi trường.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ tại xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Hiện tại, phía doanh nghiệp đang tiến hành bồi thường cho người dân bị thiệt hại về cá.
Và triển khai các giải pháp xử lý tình trạng ô nhiễm môi trường.
Đến thời điểm hiện tại, phía công ty đã bồi thường cho 27 hộ dân với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Về vấn đề ô nhiễm nước hồ Ngả Hai, công ty đang cho công nhân xử lý bằng cách rắc vôi và men vi sinh tại các ao hồ.
Đồng thời mời các đơn vị xử lý ô nhiễm tham mưu giúp công ty giải pháp để giải quyết triệt để vấn đề này.
Môi trường sau sự cố thì chúng tôi cũng đã tiến hành, các anh xem đây, đã tiến hành khử trùng bằng vôi, bột rồi men vi sinh, cũng như là sắp tới là chúng tôi cũng sẽ có những cái giải pháp căn cơ để xử lý cái việc đẩy nhanh các cái tăng cường các cái hệ thống của cái nhà xử lý phân theo công nghệ của Hàn Quốc, cộng thêm với là đang xây dựng cái hệ thống bioga ở phía trong trại.
Đối với Ủy ban huyện Cẩm Khê cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng cũng như Ủy ban xã thường xuyên kiểm tra giám sát.
Và yêu cầu công ty chấp hành đúng các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường.
Và khắc phục xử lý ô nhiễm môi trường tại khu vực hồ Ngà Hai và báo cáo kịp thời với Ủy ban huyện cũng như là Sở Tài nguyên Môi trường theo quy định.
Đến thời điểm hiện tại vẫn chưa xác định được mức độ ô nhiễm tại hồ Ngả Hai do sự cố tràn bể thải sinh học của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ gây ra.
Các ngành chức năng của tỉnh Phú Thọ cần giám sát chặt chẽ hoạt động khắc phục ô nhiễm môi trường.
Cũng như quá trình xử lý chất thải của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ.
Yêu cầu công ty này phải thực hiện đúng theo báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được phê duyệt.